Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Thái Nguyên phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành kiểm tra nhà nghỉ sinh thái làng Việt tại xóm 7 xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên.
Đã phát hiện 26 thanh niên gồm 13 nam, 13 nữ có biểu hiện nghi vấn liên quan đến ma túy.
Kiểm tra tại 5 phòng của nhà nghỉ sinh thái làng Việt, lực lượng chức năng đã phát hiện 3,432 gam ma túy tổng hợp.
Và nhiều đĩa xứ, thẻ nhựa, ống hút thường dùng để sử dụng ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh có 23 đối tượng dương tính với ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 12 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy, tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý điều tra.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hoa Lư, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước phối hợp với các cơ quan chức năng liên quan.
Vừa bắt giữ 8 đối tượng đang tìm đường vượt biên sang Campuchia.
Trước đó khoảng 2 giờ 30 phút sáng ngày 20 tháng 9.
Tại khu vực thuốc ấp Thạnh Biên, xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 8 công dân Việt Nam đang tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Theo khai nhận ban đầu, các đối tượng trên lên mạng xã hội để tìm việc làm.
Được hướng dẫn đi từ các địa phương bằng xe tải và tập trung tại địa bàn tỉnh Bình Phước.
Khi đang tìm đường vượt biên giới sang Campuchia để tìm việc làm thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng trên đều âm tính với SARS-CoV-2.
Vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Hoa Lư tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Phớt lờ lệnh cấm tổ chức các hoạt động tập trung đông người để phòng chống dịch COVID-19.
Chủ quán karaoke ở huyện Thiệu Hóa đã bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 25 tháng 8, Nguyễn Đình Lộc vẫn đồng ý cho bốn đối tượng đến quán của mình hát karaoke.
Tại đây, Ngô Thiện Nghĩa đã vay của Lộc hơn 26 triệu đồng để trả nợ.
Khi thanh toán tiền để về, Lộc đã tính tổng cả số tiền Nghĩa vay và tiền hát là hơn 35 triệu đồng.
Do Nghĩa không có tiền trả, Nguyễn Đình Lộc đã bắt giữ cả bốn người nói trên ở lại quán, khi nào gia đình mang tiền đến trả mới cho về.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt quả tang Lộc về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tiến hành xét nghiệm ma túy đối với các đối tượng liên quan, cơ quan công an phát hiện 3 đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, Hải Dương đã áp dụng hàng loạt các biện pháp để hạn chế người dân đi lại.
Cũng như tăng cường công tác kiểm tra, ra soát người ra vào địa bàn tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Tuy nhiên trên thực tế, nhiều người vẫn cố tình qua mặt cơ quan chức năng bằng chiêu trò dùng giấy chứng nhận giả, xét nghiệm kết quả xét nghiệm PCR COVID-19 để qua chốt.
Từ ngày 27 tháng 7 đến nay, Công an tỉnh Hải Dương đã liên tiếp phát hiện nhiều vụ việc liên quan đến hành vi làm giả, sử dụng giấy xét nghiệm COVID-19 giả, trong đó đã khởi tố 5 vụ án.
Gần đây nhất, ngày 6 tháng 9, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố vụ án làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đồng thời củng cố hồ sơ, làm rõ hành vi phạm tội của đối tượng Nguyễn Văn Công, 29 tuổi, trú tại phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Theo kết quả điều tra, thời gian qua, đối tượng đã làm hơn 100 giấy xét nghiệm giả cho các trường hợp là lái xe, người buôn bán và công nhân.
Sau đó gửi qua Zalo để họ sử dụng khi đi qua các chốt kiểm dịch. Mỗi phiếu xét nghiệm giả được đối tượng bán với giá 150.000 đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở và kiểm tra máy tính của Nguyễn Văn Công, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều tài liệu.
Hơn 200 mẫu dấu tròn của các cơ quan tổ chức, chữ ký, dấu chức danh của các cá nhân có liên quan để phục vụ việc làm giả. Thứ nhất.
Các đối tượng thu gom các mẫu giấy xét nghiệm thật hoặc là giấy xét nghiệm đã hết hạn sử dụng, đưa vào máy tính để scan và lấy các mẫu dấu.
Mẫu chữ ký của cơ quan, của người có thẩm quyền xét nghiệm Covid, sau đó lưu vào máy tính của mình.
Rồi các đối tượng trực tiếp hoặc thông qua mạng xã hội tìm người có nhu cầu.
Khi đã thỏa thuận được thì các đối tượng dùng máy tính, máy in có in phun màu, sử dụng phần mềm Photoshop.
Để làm giả các giấy xét nghiệm của các trung tâm.
Các đối tượng làm giả đã lợi dụng nhu cầu của lái xe và người dân có nhu cầu giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín.
Nhưng không cần đi xét nghiệm.
Những giấy giả xét nghiệm này được bán với giá từ vài chục cho đến vài trăm nghìn đồng.
Nhưng hậu quả của nó để lại thật khôn lường trong bối cảnh cả nước đang căng mình chống dịch.
Các địa phương đang phải kiểm soát chặt chẽ từng trường hợp tại các chốt kiểm soát.
Nên là tôi đã liên hệ với một người.
Ở trên mạng và đặt ba giấy xét nghiệm để di chuyển trong ngày mùng 5 và mùng 5, mùng 10 và 12. Để.
Mục đích là để đi qua các chốt kiểm dịch.
Tôi đã từng đi qua các chốt kiểm dịch Vĩnh Phúc, Thái Nguyên và Bắc Ninh, Hải Dương.
Sau khi đến Hải Dương, cầu Đá Vách thì tôi bị lực lượng chức năng bắt giữ tại cầu Đá Vách.
Ngoài cách đặt mua giấy xét nghiệm qua mạng, có người còn nhờ người nhà in sẵn cả chục giấy xét nghiệm giả để dùng dần.
Những vụ việc bị phát hiện khởi tố thời gian qua đã cho thấy nỗ lực của Công an tỉnh Hải Dương.
Trong đấu tranh ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Đồng thời cho thấy mọi hành vi phá vỡ nỗ lực của cả nước trong cuộc chiến chống COVID-19 đều sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Chúng tôi sẽ tăng cường công tác tuyên truyền để người dân tự giác.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Hai là phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cũng như động viên nhân dân tích cực phát hiện, tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Và rà soát tuyên truyền yêu cầu các chủ cơ sở photocopy cam kết.
Và chấp hành nghiêm các quy định pháp luật, không làm giả các tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tiếp theo là lực lượng công an tại các chốt kiểm soát trên địa bàn tỉnh.
Phải tiếp tục thực hiện nghiêm túc việc kiểm soát người ra vào.
Hiện tại Hải Dương đang duy trì hoạt động của 28 chốt kiểm soát cấp tỉnh.
Chốt kiểm soát cấp huyện và 109 chốt cấp xã.
Nhờ đó, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Hải Dương thời gian qua đã được kiểm soát.
Hơn 20 ngày qua, Hải Dương không phát hiện ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Một đường dây đánh bạc trực tuyến trái phép quy mô lớn vừa bị phòng an ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp cùng công an huyện Nghi Lộc triệt xóa thành công và bắt giữ 9 đối tượng có liên quan.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định thủ đoạn của các đối tượng là liên kết với các thủ.
Với các đối tượng quản lý, phát hành trái phép các ứng dụng game đánh bài.
Đổi thưởng online, nổ hũ, B29, choáng G8 để mở đại lý tiền game online cấp hai.
Nhằm mục đích mua và bán tiền ảo trong game.
Để có tiền tham gia đánh bạc, người chơi phải dùng tiền thật để mua tiền ảo trong game.
Đồng thời đổi được tiền ảo thành tiền thật.
Bước đầu đã làm rõ số tiền các đối tượng sử dụng để đánh bạc từ đầu năm 2020 đến nay lên đến trên 50 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, ba máy tính sách tay, 20 điện thoại di động.
Mười thẻ ngân hàng, 5 sim điện thoại và các tài liệu liên quan.
Hiện cơ quan công an vẫn đang điều tra và mở rộng chuyên án.
Còn tại tỉnh Lào Cai, công an huyện Văn Bàn vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Thoa sinh năm một.
Trú tại thôn 2 Minh Thượng, xã Minh Lương, huyện Văn Bản, tỉnh Lào Cai.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cụ thể vào khoảng 19 h ngày 18 tháng 9, tại khu vực thôn 2 Minh Thượng, xã Minh Lương.
Tổ công tác đội cảnh sát điều tra công an huyện Văn Bàn tiến hành mật phục bắt giữ đối tượng.
Hoàng Văn Thoa, đồng thời thu giữ trên người đối tượng một bánh heroin, 130 viên ma túy tổng hợp.
Hai gói ma túy nhỏ, một xe mô tô cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu Thoa khai.
Vận chuyển thuê toàn bộ số ma túy trên cho một người đàn ông không rõ tên tuổi.
Để mang đi tiêu thụ với tiền công là 2 triệu đồng.
Khi đang trên đường đi bán thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hà Nội những ngày vừa qua đã áp dụng nhiều biện pháp để dần nới lỏng giãn cách.
Một số loại hình kinh doanh thiết yếu đã được phép hoạt động quay trở lại.
Lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên đường đã gia tăng đáng kể.
Trên thực tế, không ít người dân đã vi phạm luật giao thông khi điều khiển phương tiện.
Đặc biệt xuất hiện tình trạng tụ tập đông người nơi công cộng.
Các điểm như cầu Long Biên, Hồ Tây trở thành điểm hóng mát của nhiều người.
Hành động này tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Từ phụ nữ cho đến đàn ông. 1, 2, 3 và rất nhiều trường hợp khác đã bỏ qua.
Hoặc cố tình quên luật giao thông đường bộ khi điều khiển phương tiện xe máy như thế này.
Vô tư, không đội mũ bảo hiểm.
Thậm chí là đi ngược chiều.
Tình trạng này đã xuất hiện nhiều nơi khi Hà Nội thực hiện việc nới lỏng giãn cách.
Nhằm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong thời điểm hiện tại.
Các tổ công tác 141 công an thành phố được triển khai nhiều địa điểm khác nhau.
Nhằm phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm.
Phát hiện thấy tổ công tác làm nhiệm vụ, nhiều người đã quay đầu xe bỏ chạy như thế này.
Sau khi nới lỏng giãn cách thì mật độ tham gia giao thông của người dân đã tăng lên đáng kể.
Mặc dù đó thì tổ công tác mạnh cũng tăng cường kiểm tra tại các vùng đỏ.
Ngoài ra thì với những trường hợp mà tham gia giao thông mà không chấp hành luật giao thông.
Hoặc cố ý không chấp hành như không đội mũ bảo hiểm hoặc lạng lách đánh võng.
Anh em cũng kiên quyết xử lý.
Dù Hà Nội đã nới lỏng giãn cách.
Tuy nhiên vẫn khuyến cáo người dân chỉ ra đường khi thực hiện công việc và khi thực sự cần thiết.
Thế nhưng, nhiều người vẫn bất chấp, vô tư vi phạm công tác phòng chống dịch.
Khu vực cầu Long Biên đã xuất hiện.
Tình trạng người dân tụ tập ăn chơi như thế này.
Thậm chí có người không đeo khẩu trang.
Hồ Tây là địa điểm thu hút giới trẻ.
Ngay sau khi được nới lỏng giãn cách.
Nhiều bạn trẻ đã tranh thủ ra khu vực này để làm việc riêng tư.
Vĩnh Long, cao 1m72. Tham.
Ra ngoài này làm gì? Anh ơi, em chỉ kiểu em có điện thoại thế là em mới chạy ra đây em nghe.
Nhưng mà sao em ra đây em không đeo khẩu trang?
Em xin lỗi tại việc đấy.
Em quên mất ạ. Kiểu nhà em gần đây xong em cũng thao tác là có điện thoại thì em lỡ tay em ra thôi.
Chứ em không cố ý đâu ạ. Thật sự là em, cái này là lỗi của em ạ. Em vừa ra chưa đầy khoảng chưa được một phút nữa.
Dù đã nới lỏng giãn cách, thế nhưng thời điểm này, Hà Nội vẫn chưa thực sự trở thành vùng xanh.
Do vậy, nếu người dân có tâm lý chủ quan, lơ là, rất có thể không giữ được những thành quả đã đạt được trong suốt thời gian vừa qua.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết từ ngày 1 tháng 10 năm 2021, các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới được tăng thêm 0,12% tỷ lệ tiền trích nhận lại từ nguồn thu phí sử dụng đường bộ mà đơn vị thu được.
Đây là điểm mới quy định tại thông tư số 70 2021 của Bộ Tài chính, quy định mức thu, chế độ thu, nộp, miễn, quản lý và sử dụng phí sử dụng đường bộ.
Cụ thể, đơn vị thu phí sẽ được trích để lại 1,32% số tiền phí đường bộ.

Và trong số này, đơn vị đăng kiểm chuyển lại 3% cho cơ quan quản lý đăng kiểm để phục vụ công tác quản lý thu nộp phí đường bộ của hệ thống đăng kiểm trên toàn quốc.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, hiện toàn quốc có hơn 4.495.000 xe ô tô được cấp chứng nhận đăng kiểm để lưu hành.
Tổng số tiền thu phí sử dụng đường bộ ô tô theo hệ thống đăng kiểm trên cả nước.
trong tám tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
2021 đạt 5.972 tỷ đồng.
Người dân tại phường 2 thành phố Sóc Trăng vừa xôn xao trước vụ án ba chị em là chủ quán nhậu bị sát hại.
Và liên quan đến vụ án này, vào sáng ngày hôm nay, Đại tá Nguyễn Minh Ngọc, Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tạm giữ hình sự Lê Văn Phương sinh năm 1991, ngụ tại huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, Phương sống như vợ chồng với chủ quán nhậu Su Su trên đường Dương Kỳ Hiệp, phường 2, thành phố Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Phương khai nhận do có mâu thuẫn tiền bạc cho nên đã thuê nhà trọ ở riêng.
Vào chiều ngày 18 tháng 9, Phương đến quán Su Su thì xảy ra cự cãi với ba chị em chủ quán.
Hậu quả, Phương dùng hung khí đâm ba chị em khiến hai người thiệt mạng tại chỗ, nạn nhân còn lại đang cấp cứu trong bệnh viện.
Sau khi sự việc xảy ra, lãnh đạo công an tỉnh Sóc Trăng trực tiếp gọi điện cho Phương vận động ra đầu thú.
Đến đêm ngày hôm qua, Phương đến công an phường 3 thành phố Sóc Trăng đầu thú.
Còn tại Thanh Hóa cũng vừa xảy ra vụ một nhóm đối tượng bịt mặt, mặc áo mưa che kín người, điều khiển xe máy không có biển kiểm soát, ngang nhiên lao vào nhà chém trọng thương hai người khác.
Các đối tượng liên quan đến vụ án xảy ra tại xã Nga Trường, huyện Nga Sơn đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa.
Phối hợp với công an huyện Nga Sơn bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Bùi Văn Thảo, Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, do có mâu thuẫn từ trước với Bùi Văn Thảo, tức Thảo Thủy, khoảng 19 h ngày 9 tháng 9.
Anh Bùi Văn Học đã đến nhà của Thảo, đứng ngoài cửa chửi bới thách thức Thảo và ở ngay trước cửa nhà.
Vì bực tức cho nên Thảo đã gọi điện thoại cho hai đàn em của mình là Đỗ Xuân Hưởng và Mai Văn Lệnh mang theo hung khí đến nhà của anh Học.
Và tại đây các đối tượng đã dùng dao tuyếp sắt đánh anh Bùi Văn Học bị trọng thương tại vùng đầu.
Đồng thời chém trọng thương anh Bùi Văn Đức là anh trai của Học.
Ngay sau khi gây án, các đối tượng này nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Sau thời gian 7 ngày tích cực điều tra truy xét.
Lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đã xác minh làm rõ và bắt giữ các đối tượng gây án.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ nhanh đối tượng Lê Ngọc Hoàng.
Sinh năm 1990, trú tại phường An Mỹ, thành phố Tam Kỳ vì đã có hành vi cướp tài sản.
Tại cửa hàng Viettel Store, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó Hoàng điều khiển xe máy từ nhà đến khu vực siêu thị Copmart Tam Kỳ.
Rồi để xe tại đây.
Hoàng đi bộ đến đối diện cửa hàng Viettel Store gần cổng siêu thị để tìm cơ hội cướp tài sản.
Khi thấy trong cửa hàng chỉ còn ba người nhân viên và một người bảo vệ đứng ngoài cửa.
Hoàng dùng dao đe dọa nhân viên của cửa hàng điện thoại.
Sau đó lấy tiền trong ngăn kéo rồi bỏ chạy.
Nghe tiếng chi hô của nhân viên cửa hàng điện thoại.
Một số người dân địa phương đã cùng với lực lượng công an thành phố Tam Kỳ.
Truy đuổi và khống chế bắt giữ đối tượng Hoàng.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng là hơn 90 triệu đồng và một con dao Thái Lan.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận đang là nhân viên tư vấn bảo hiểm.
Do túng quẫn cho nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi vừa khống chế một đối tượng.
Say xỉn có biểu hiện bệnh tâm thần đã cầm dao xông vào nhà dân.
Hăm dọa và gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng là Đặng Phương, sinh năm 1979, trú tại xã Phổ Phong, thị xã Đức Phổ.
Vào ngày 16 tháng 9, sau khi uống rượu, đối tượng đã xông vào một số nhà người dân.
Thuộc tổ dân phố Quyết Thắng, phường Trương Quang Trọng, lấy dao đe dọa.
Gây dối trật tự công cộng.
Tiếp nhận tin báo, cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã khống chế đối tượng.
Thu giữ hai con dao và hai cây kéo.
Tối ngày 17 tháng 9 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Hải của tỉnh Ninh Thuận.
Đã bắt tạm giam đối tượng Phan Văn Tâm, sinh năm 1985, tên gọi khác là Lâu.
Trú tại thị trấn Khánh Hải, huyện Ninh Hải về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào chiều ngày 15 tháng 9, tổ công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại thị trấn Khánh Hải thực thi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Kiểm soát người ra vào tại chợ Khánh Hải.
Phan Văn Tâm đã ngồi tại nhà bạn đối diện gần đó, đã to tiếng chửi bới xúc phạm.
Cầm ghế đe dọa lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt.
Nhận thấy đối tượng có biểu hiện say xỉn, côn đồ và không đeo khẩu trang.
Nên tổ phòng chống dịch bệnh covid mười chín tại chợ Khánh Hải phối hợp với công an thị trấn.
Mời Phan Văn Tâm về trụ sở làm việc thì đối tượng không chấp hành.
Mà còn lấy dao đâm nhiều nhát vào lực lượng chức năng.
Làm ông Dương Văn Châu, bảo vệ dân phố, bị thương ở cổ tay.
Được biết, Phan Văn Tâm đã có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về việc tăng cường công tác phòng chống dịch.
Gắn với yêu cầu nhiệm vụ giữ vững tuyệt đối an ninh trật tự.
Công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp quyết liệt hiệu quả.
Từ đó góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Nhất là trong thời điểm thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Là một trong những lực lượng hoạt động hiệu quả.
Tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự của Công an tỉnh Cà Mau, gọi tắt là tổ 21.
Trong thời gian qua đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát trên các địa bàn trong tỉnh.
Qua đó đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm về an ninh trật tự cũng như trong phòng chống dịch.
Chỉ tính từ ngày 19 tháng 7 đến ngày 16 tháng 9 năm 2021.
Tổ 21 đã tuần tra phát hiện xử lý 73 vụ, 102 đối tượng vi phạm về an ninh trật tự.
81 trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó 126 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tổ 21 xem đây là cái trách nhiệm, trọng trách của lực lượng công an là tuyến đầu.
Gìn giữ an ninh trật tự và cái bảo vệ tài sản cho nhân dân.
Lực lượng tổ 21 thường xuyên tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân thực hiện cái phòng dịch.
Về ma túy, phân công lực lượng.
Chia thành nhiều ca, tổ chức tuần tra kiểm soát cả ngày lẫn đêm trên các tuyến đường.
Các địa bàn trọng điểm, qua đó phát hiện nhiều trường hợp vi phạm về an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông và các quy định trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh.
Tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, kể cả địa bàn các huyện và thành phố Cà Mau.
Thì qua đó đã phát hiện nhiều trường hợp.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông và vi phạm chỉ thị 16 của Chính phủ.
Điển hình như là vi phạm về nồng độ cồn.
Thì có nhiều trường hợp là vi phạm về sử dụng ma túy điều khiển phương tiện.
Song song đó, công an các đơn vị nghiệp vụ huyện, thành phố tập trung thực hiện quyết liệt đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường triệt phá các tụ điểm tệ nạn xã hội, tội phạm mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và các hành vi vi phạm khác.
ổn định tình hình an ninh trật tự, phòng chống dịch covid mười chín.
Đơn cử tại thành phố Cà Mau, trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố không xảy ra tội phạm hình sự, tai nạn giao thông và cháy nổ.
Cơ quan công an đã phát hiện, bắt điều tra, khởi tố 9 vụ, 10 bị can.
Về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Xử lý trên 2.500 trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Thành lập 14 cái tổ tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Ban ngày lẫn ban đêm, phối hợp với là Ủy ban nhân dân phường xã.
Thành lập là 70 tổ chốt tuần tra kiểm tra kiểm soát người phương tiện.
Ra vào hoạt động trên địa bàn thành phố Cà Mau.
Chỉ đạo các đội nghiệp vụ triển khai đồng bộ các biện pháp.
Kết hợp với tuần tra công khai lẫn mật phục để mà xử lý các đối tượng tệ nạn.
Đặc biệt là các đối tượng ma túy, góp phần làm đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian thực hiện cái giãn cách xã hội.
Không kể ngày đêm mưa nắng, cán bộ chiến sĩ công an Cà Mau đã và đang nỗ lực hết mình.
Phối hợp cùng các lực lượng thực hiện tốt nhiệm vụ vừa đảm bảo ổn định an ninh trật tự.
Vừa phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến phức.
Tạp, khó lường. Vì vậy, bên cạnh sự chủ động.
Quyết liệt của các cấp các ngành và lực lượng công an.
Thì người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm với cộng đồng, tích cực phát hiện, đấu tranh.
Tố giác các hành vi vi phạm pháp luật, thực hiện tốt các quy định phòng chống dịch.
Góp phần cùng với lực lượng công an giữ vững an ninh trật tự.
Sớm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 ra khỏi cộng đồng.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm.
Tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một nam shipper tử vong trong phòng trọ vào tối ngày 17 tháng 9.
Nạn nhân được xác định tên là Nguyễn Trọng Hữu, 21 tuổi.
Tạm trú tại khu phố 3, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài.
Theo thông tin ban đầu, anh Hữu là người chuyên giao hàng trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 17 tháng 9, một người bạn của anh Hữu gọi điện cho anh này không.
Được nên đến phòng trọ của anh Hữu ở khu phố 3, phường Tân Đồng tìm. Tại đây bạn của Hữu đã thấy.
Phòng bị khóa bên trong nhưng gọi mãi không thấy Hữu trả lời. Thấy có điều bất thường.
Người bạn này đã trình báo với công an địa phương. Khi được lực lượng chức năng có mặt phá cửa vào.
Bên trong thì phát hiện nạn nhân đã tử vong từ trước đó, trên vai và chân của nạn nhân có vết bầm.
Tại tỉnh Đồng Nai, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt giữ thành công đối tượng truy nã Phan Hữu Phước.
Tuổi, quê tại tỉnh Cà Mau về tội cố ý gây thương tích khi đang trốn tại một phòng trọ trên địa bàn.
Theo hồ sơ công an, do mâu thuẫn trong quá trình làm việc với anh Trần Thanh Sang.
Tuổi quê tỉnh An Giang nên chiều ngày 29 tháng 8 năm 2020, Phước đã rủ đồng bọn đánh anh Sang gây.
Thương tật 11% rồi bỏ trốn. Công an huyện Nhơn Trạch đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Phước.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 16 tháng 9, lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Nhơn Trạch.
Đã phối hợp với công an xã Long Thọ bắt giữ Phước khi đang trốn tại một phòng trọ.